Liên quan đến hành vi cố ý gây thương tích, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế vừa tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Đức Anh sinh năm 1995, trú tại xã Trưng Vương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Vào khoảng 16 h 30 phút ngày 14 tháng 9, Lê Đức Anh đến phòng trọ tại địa chỉ số 37 đường Nguyễn Chí Diễu.
Phường Đông Ba, thành phố Huế để gặp chị Nguyễn Thị Hồng Liên lấy tiền lãi nhưng không gặp được.
Tại đây Lê Đức Anh gặp Hồ Thanh Phương và xảy ra mâu thuẫn.
Lê Đức Anh đã dùng kéo đâm liên tiếp vào người anh Phương, hậu quả anh Phương bị nhiều thương tích.
Phải nhập viện cấp cứu. Sau khi gây án, Lê Đức Anh đến cơ quan công an để đầu thú.